Ngày 25 tháng 9 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Để nâng cao hiệu quả công tác phối hợp giữa chính phủ và Tổng liên đoàn, đặc biệt là nhiệm vụ chăm lo cho quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động.
Báo cáo kết quả thực hiện quy chế về mối quan hệ công tác giữa Chính phủ và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam nêu rõ.
Hai bên đã thực hiện tốt quy chế phối hợp hợp tác năm 2018-2019, nhân dịp tháng công nhân, Thủ tướng Chính phủ đã gặp gỡ lắng nghe tâm tư nguyện vọng của công nhân lao động.
Tại các khu công nghiệp vùng đồng bằng sông Hồng tại Hà Nam và gặp gỡ công nhân lao động kỹ thuật cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thăm tặng quà cho người lao động có hoàn cảnh khó khăn trong chương trình Tết Sum Vầy.
Kết luận tại buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao công tác phối hợp của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Với chính phủ, các bộ, ngành trong việc bảo đảm quyền lợi và lợi ích hợp pháp chính đáng cho người lao động.
Thủ tướng yêu cầu Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tiếp tục đẩy mạnh hoạt động phối hợp với chính phủ, bảo vệ tốt hơn nữa quyền lợi ích chính đáng của người lao động.
Phối hợp với các bộ ngành giải quyết tốt các vấn đề tiền lương, giờ làm việc, bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Hướng tới mục tiêu nâng cao chất lượng nguồn nhân lực của Việt Nam trong việc xây dựng đất nước và hội nhập quốc tế.
Thủ tướng nhấn mạnh, việc xây dựng thiết chế công đoàn không phải là trách nhiệm riêng của tổ chức công đoàn.
Mà cần phân rõ trách nhiệm đối với mỗi bộ ngành, nhất là các địa phương.
Các địa phương phải giải quyết vấn đề về nhà ở cho công nhân, trước mắt hoàn thiện hệ thống thiết chế về nhà ở cho công nhân.
Lao động ở tỉnh Hà Nam, sau đó đồng loạt triển khai trên các tỉnh, thành phố.